Vào sáng ngày hôm nay ngày 5 tháng 9, lễ khai giảng năm học mới được tổ chức trang trọng tại tất cả các nhà trường ở các bậc học trên cả nước.
Thay vì khai giảng trực tuyến do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì lễ khai giảng năm học 2022-2023 được diễn ra trực tiếp.
Với rực rỡ cờ hoa đón chào năm học mới trong thời tiết dễ chịu ở cả ba miền.
Hơn 23 triệu học sinh cả nước bước vào năm học 2022-2023 với chủ đề Đoàn kết, sáng tạo.
Ra sức phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới, củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Năm học 2022-2023 theo lộ trình đổi mới, chương trình giáo dục phổ thông 2018 sẽ bắt đầu triển khai đối với các khối lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
So với chương trình cũ, chương trình mới có một số điều chỉnh nhằm hướng tới mục tiêu phát triển phẩm chất và những năng lực cốt lõi cho học sinh.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba theo lộ trình đổi mới chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn mười tám sẽ bắt đầu triển khai đối với các khối lớp ba lớp bảy và lớp mười